Phương Hằng bị Công an thành phố Hồ Chí Minh khởi tố và bắt tạm giam vì hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân sau một loạt các cuộc livestream thoá mạ.
Nhiều cá nhân có hàng nghìn người theo dõi. Tháng 2 năm 2023, bà Đặng Thị Hàn Ni là phóng
bất chấp môn luận và cũng có
nhiều hành vi từ đó dẫn đến hành vi
Pháp của tổ chức cá nhân khi có các buổi ghi hình, bài đăng nhằm xúc phạm đến nhân phẩm, danh dự, uy.

Bắt đền bù thiệt hại gấp hàng chục lần giá trị hàng bị đánh cắp. Cặp vợ chồng này giờ đối mặt với tội danh làm nhục.
Khác và cưỡng đoạt tài sản. Trước đó nữa là những giang hồ mạng với những hình ảnh.
các chế tài liên quan đến hành động của mình
khiến cho cái việc hành động
và lời nói không điểm soát
Nó tạo sự lan tỏa rất rộng trong đời sống hội. Vì vậy nó ảnh hưởng đến an ninh, đến trật tự an toàn xã hội.

Động từ những các cái chế tài liên quan đến hành động của mình ấy, khiến cho cái việc hành động và lời nói không kiểm soát đó tạo ra rất nhiều những hệ lụy ở trong xã hội.
Một cái môi trường độc hại khiến cho những người khác có thể bắt chước, khiến cho.
Những cái người ở trên không gian mạng.
Có thể thể hiện mình.
Một cái cách mà nó không.
Theo đúng những cái.
Nguyên tắc đạo đức ở trong xã hội.
Không thể hiện cái trách nhiệm xã hội.
Của mỗi người công dân và.
Tất cả những hành động đó dù.
Nhỏ thôi nhưng nó là.
Mầm mống của rất nhiều những các cái.
Sai lệch khác, không chỉ về.
Đạo đức, không chỉ về hành vi.
Mà còn về rất nhiều những cái vấn đề khác.
Trong xã hội.
Từ thực tế có thể thấy rằng một bộ phận.
Không nhỏ những người dùng mạng xã hội.
Bị vướng vào thứ quyền lực ảo.
Trên không gian mạng có một số biểu hiện.
Đặc trưng như sau. Thứ nhất,
Mất quá nhiều thời gian truy cập mạng.
Xã hội. Người sử dụng liên tục.
Ở trạng thái online mất thời gian.
Lướt mạng luôn phải tìm kiếm, nghĩ ra.
Đề tài, bài viết nhằm duy trì.
Lượng người đọc, người hâm mộ. Thậm chí.
Mạng xã hội còn khiến người dùng.
Luôn nơm nớp một cảm giác sợ hãi.
Về việc sẽ bỏ lỡ một điều gì đó.
Cảm giác này ám ảnh rằng.
Nếu không thường xuyên vào mạng.
Sẽ bị bỏ lỡ những điều hay ho.
Rồi trở thành lạc hậu trong mắt cộng đồng mạng.
Thứ hai, được tung hô thái quá.
Quên đi xuất phát điểm, quên đi vị trí.
Và công việc chuyên môn của mình.
Có một thực tế là một số nhà báo.
Giảng viên, nhà nghiên cứu, cán bộ công chức.
Do đặc thù nghề nghiệp nên được.
Tiếp cận sớm với nhiều thông tin.
Trong đó có những thông tin quan trọng.
Thông tin mang tính chất nội bộ.
Hơn các đối tượng khác.
Nhờ việc được tiếp cận, biết sớm thông tin.
Cộng với có kiến thức chuyên sâu về chuyên ngành theo dõi.
Nên họ viết bài đăng tải.
Trên trang cá nhân và được cộng đồng mạng.
Hưởng ứng khích lệ bằng những lượt thích.
Chia sẻ hay bình luận.
Hiệu ứng từ việc hưởng ứng và tung hô.
Của cư dân mạng khiến cho người viết.
Trước mắt có được cảm giác hân hoan.
Được thừa nhận, được chứng tỏ.
Nhưng về lâu dài, khi cảm giác.
Được tung hô và những lời khen.
Vô thưởng vô phạt luôn thường trực.
Sẽ khiến cho người viết sa vào ngộ nhận.
Về một thứ quyền lực ảo.
Mà quên đi trách nhiệm và đạo đức nghề nghiệp.
Nguy hiểm hơn, một bộ phận.
Có biểu hiện hai mặt, chẳng hạn như.
Những phóng viên, nhà báo khi viết tin bài.
Đăng báo theo nhiệm vụ thì ủng hộ.
Chủ trương chính sách, nhưng trong các bài viết.
Đăng tải trên mạng xã hội thì luôn.
Đi ngược lại những quy định, chủ trương.
Đường lối, thể hiện thái độ tiêu cực.
Có những cán bộ ngành trong cuộc họp.
Chuyên môn thuần túy, không phát biểu ý kiến.
Nhưng trên trang cá nhân lại gay gắt.
Bày tỏ thái độ bất mãn, phản đối.
Các chủ trương định hướng của lãnh đạo ngành.
Chưa kể một số KOL.
Một số nhà báo có fanpage.
có lượng theo dõi lớn, chỉ chú tâm.
Đăng tải bài viết với mục đích tống tiền.
Doanh nghiệp và tổ chức cá nhân.
Có dấu hiệu sai phạm.
Thứ ba, có quan điểm lệch lạc.
Sai trái dẫn đến lèo lái, định hướng.
Dư luận xã hội một cách tiêu cực.
Thực tế, việc duy trì chế độ online.
Trên mạng đã khiến một số KOL.
Đắm chìm trong thế giới ảo gây nên.
Những hệ lụy thật.
Không ít người đã đăng tải trạng thái, bài viết.
Với những thông điệp cực đoan, lệch lạc.
Tiêu chuẩn kép, công kích về giới tính.
Tôn giáo, đạo đức và pháp luật.
Xu thế chửi bới, bôi nhọ.
Bóc phốt, tấn công cá nhân trên không gian mạng.
Là những biểu hiện lệch chuẩn.
Đang thu hút một lượng lớn người theo dõi.
Lấn át các thông tin quan trọng của đất nước.
Của đời sống xã hội.
Nó là sự thách thức đối với thể chế.
Khi một số lượng lớn những người theo dõi.
Trở thành fan cuồng có thể quay ra.
Tấn công các cơ quan nhà nước.
Cơ quan truyền thông chính thống bằng nhiều hình thức.
Để được cộng đồng mạng tung hô.
Chia sẻ, bình luận.
Một số người dùng mạng xã hội đã không ngần ngại.
Đánh tráo khái niệm, sao chép.
Trích dẫn, cắt dán tùm lum.
Để dựng nên những bài viết không chính xác.
Đi ngược dòng dư luận, phản biện lại.
Các thông tư, nghị định, dự thảo luật.
đang được đệ trình xin ý kiến.
Mà không căn cứ vào cơ sở khoa học.
Cơ sở pháp luật, văn hóa.
Miễn sao được nhiều like, nhiều chia sẻ. Mỗi một những các cái rối loạn, một cái ảo tưởng từ quyền lực của mỗi người trên không gian mạng ấy, thì sẽ khiến cho người đó trở nên rất là lạc lõng trong một cái sự phát triển.
Của đạo đức xã hội và cái sự sai lệch trong mỗi hành vi.
Con người ấy, nó không chỉ.
Khiến cho người đó trở nên.
Nhìn nhận không đúng về chính bản thân mình.
Mà còn khiến cho những cái hành vi của họ.
Có tác động tiêu cực đến những người khác nữa.
Và cái điều này thì vô cùng.
Nguy hại đối với lại sự phát triển.
Của văn hóa, của đạo đức.
Của xã hội.
Cái này là chúng ta cần phải lên án.
Để từ đó thì chúng ta.
Sự quan tâm.
Đến trách nhiệm đạo đức.
trong mỗi hành vi của mỗi người
không chỉ trong các hành vi của mỗi người
Không chỉ trong cuộc sống thực.
Mà trên cả không gian mạng.
Không chỉ là ở trong những các cái.
Không gian cụ thể mà còn không gian.
Chung của cả xã hội nữa.
Thứ tư, xa rời thực tế.
Đắm chìm trong không gian ảo.
Khiến họ trở nên lạc lõng.
Không bắt nhịp được với đời sống thực tại.
Điều nguy hại này không chỉ xảy đến.
Với những người lớn tuổi.
Mà có một bộ phận không nhỏ giới trẻ.
Cũng đang mắc phải biểu hiện sống ảo.
Vì quá đắm chìm trong sự tung hô.
Cổ vũ mà không ít người.
Luôn có biểu hiện thái độ thờ ơ.
Vô cảm với mọi diễn biến cuộc sống xung quanh.
Đi ăn, đi cà phê.
Đi du lịch cũng chỉ loay hoay.
Chụp ảnh, nghĩ ý tứ minh họa.
Cho bức ảnh rồi đăng tải.
Xong lại cắm mặt vào đếm like.
Có người chỉ vì mê mải với cõi ảo.
Khiến năng lực công tác giảm sút.
Không đáp ứng và theo kịp yêu cầu.
Nhiệm vụ chuyên môn.
Đã dùng chữ lạm dụng.
Trong việc mà sử dụng không gian mạng.
Đưa những thông tin cá nhân nó không có lợi.
Cho cá nhân mình cũng như là cho.
Những người xung quanh và cộng đồng.
Thì đầu tiên là nó.
Sẽ tạo ra những cái hiểm họa.
Cho chính bản thân họ.
Tôi cho rằng là những cái việc mà những người ta.
Đưa lạm dụng nó.
Thì bao giờ.
Nó cũng tác dụng cái tác hại đầu tiên.
Đối với chính bản thân. Và sau đó.
Thì nó là cái môi trường thuận lợi.
Để những kẻ xấu, những phần tử.
Không tốt, đặc biệt là tội phạm.
Lợi dụng để gây hại cho chính họ.
Cho nên khi mà người ta đã.
Đắm chìm quá nhiều vào trong không gian mạng đó.
Thì đầu tiên là người ta khi đối diện.
Với thực tiễn thì người ta thường hay.
Có một sự sốc, cú sốc.
Các cấp độ khác nhau.
Về vấn đề giữa thực tiễn và.
Những điều hình ảnh ở trên mạng. Cái điều thứ hai.
Là họ mất rất nhiều thời gian.
Hữu ích vào những công việc khác.
Cái thứ ba là sự.
Mệt mỏi về tinh thần.
Mệt mỏi về sức khỏe.
Nó sẽ tạo ra cái.
Giảm tác động tiêu cực.
Đến hiệu quả, cái năng suất.
Lao động, học tập.
Quan hệ xã hội ứng xử.
Và một vấn đề.
Là sự kết nối giữa con người với.
Con người, ngay trong gia đình người thân.
Bạn bè và xã hội nó đã cảm thấy.
Nó đã mất đi rất nhiều cái.
Cái phong phú.
Thiết thực, sinh động.
Và ý nghĩa.
Của cái mối quan hệ giao tiếp.
Từ khi mạng xã hội phát triển, một số.
Bộ phận người dân đã nảy sinh thái độ.
Ứng xử không đúng mực, ra đường khi vi phạm.
Pháp luật, gặp cảnh sát giao thông.
Thay vì xuất trình giấy tờ hợp lệ.
Lại chỉ lăm lăm dùng điện thoại để quay phim.
Chụp ảnh. Một số khác khi đi du lịch.
Về thì đăng hóa đơn thanh toán dịch vụ.
Viết các bài đánh giá chất lượng dịch vụ.
Du lịch nhằm hạ uy tín nhà hàng.
Khách sạn, nhãn hàng. Đến khi
Bị phản biện, biết sai.
Thì âm thầm hạ tút xóa bài.
Không một lời xin lỗi hay giải thích.
Việc sống ảo của một số người dùng.
Mạng xã hội đã gây thiệt hại không nhỏ.
Cho một số tổ chức, cơ quan.
và các nhãn hàng. Đối với lại những người mà đóng vai trò là người chủ của các cái cơ sở kinh doanh hoặc đơn vị sản xuất thì chúng ta hãy tìm hiểu về các cái video clip và những cái thông tin sai sự thật này, và chúng ta cần phải xác định rõ, lưu lại về những cái đoạn video cũng như là những cái thông tin sai sự thật, và ngay lập tức chúng ta phải thực hiện các hoạt động đính chính liên quan đến những cái thông tin.
Khi chúng ta thực hiện những hoạt động.
Đính chính về những cái thông tin.
Và xác nhận những cái thông tin này sai sự thật.
Thì chúng ta phải có cái cơ sở và nền tảng.
Liên quan đến cái uy tín.
Của cá nhân của mình và phải thể hiện.
Được cái vai trò của mình trong cái việc mà.
Tổ chức hoạt động kinh doanh đó.
Thứ hai nữa là với vai trò của các cái cá nhân.
Và đơn vị cơ quan tổ chức của mình.
Khi mà liên lạc với các cái đơn vị.
Mà có thẩm quyền tiến hành xử lý.
Đối với lại những cái hành vi mà cung cấp.
Những thông tin sai sự thật.
Thì chúng ta cần phải lưu lại bằng chứng.
Một cách rõ ràng và cụ thể.
Để chúng ta có thể thực hiện các hoạt động.
Tố cáo về những hành vi vi phạm pháp luật này.
Cũng như là cung cấp cho các đơn vị chức năng.
Có thể thực hiện theo đúng cái thẩm quyền của mình.
Thứ sáu, chuyện gì cũng đưa lên mạng xã hội.
Chính nhờ mạng xã hội có tính tương tác cao.
Kết nối nhiều thành phần, nhiều tổ chức.
nhiều đối tượng nên tạo ra sự tự do kết nối.
Tự do tiếp cận, tương tác, giao lưu, chia sẻ.
Thực tế, mạng xã hội cũng có sự hữu ích.
Khi không ít các vụ việc, sự vụ.
Được giải quyết nhanh chóng và kịp thời.
Tuy nhiên, một số người vì ngộ nhận quyền lực ảo.
Nên luôn hiếu thắng, manh động, cầm đèn chạy trước ô tô.
Chuyện gì cũng đưa lên mạng xã hội để bàn thảo.
Ngày nay, con người không thể sống mà thiếu môi trường mạng.
Nhưng điều quan trọng là phải sử dụng mạng xã hội.
Một cách thông minh hơn.
Hiểu được luật chơi của những nhà cung cấp dịch vụ mạng xã hội.
Sẽ có các giải pháp để đảm bảo.
Việc sử dụng mạng xã hội.
Không ảnh hưởng đến công việc và đời sống thực.
Khuyến cáo người dùng luôn tuân thủ các quy định.
Quy chế sử dụng mạng xã hội.
Đã được Bộ Thông tin và Truyền thông ban hành.
Nên sử dụng mạng xã hội một cách đúng đắn và chuẩn mực.
Việc bày tỏ suy nghĩ, ý kiến, quan điểm.
Tự do trao đổi các thông tin trên hệ thống báo chí.
Xuất bản, Internet, mạng xã hội.
Là quyền tự do của mỗi công dân.
Tuy nhiên phải tuân thủ theo quy định của pháp luật.
Đó là những điều đã được cụ thể hóa.
Trong hiến pháp và các bộ luật.
Như luật xuất bản, luật báo chí, luật an ninh mạng. Mạng xã hội, mạng internet và không gian mạng nó thuận lợi bao nhiêu thì nó chỉ có tác dụng.

Với cá nhân sử dụng mạng xã hội.
Cần xây dựng cơ chế phản biện, phân tích.
Chọn lọc, chắt lọc thông tin.
Tự mình gạn đục khơi trong.
Phân biệt và chọn lọc những thông tin.
Được đưa ra là chính xác, phù hợp với bản thân.
Tránh thích, like, chia sẻ, share.
Những bài viết, hình ảnh chưa rõ ràng.
Chưa được kiểm chứng thông tin.
Và những bài có quan điểm đi ngược.
Với chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Cho dù các KOL họ có xây dựng.
Hình ảnh của mình như thế nào.
Thì thông qua họ chúng ta đều có thể chắt lọc.
Cũng như là rút ra được bài học cho riêng mình.
Đặc biệt đó là việc học tập.
Theo những KOL mà là tấm gương.
Truyền cảm hứng, những KOL hoạt động tích cực.
Và tránh xa những cái tiêu cực.
Những cái suy nghĩ và quan điểm lệch lạc.
Tăng cường thanh tra kiểm tra.
Xử phạt các hình thức sử dụng mạng xã hội.
Để tung tin bịa đặt, tin giả.
Nhằm tăng tính răn đe.
Và tuyên truyền pháp luật.
Đồng thời có cơ chế hình thức biểu dương.
Tôn vinh kịp thời những tổ chức cá nhân.
Có những bài viết thuyết phục.
Phản bác lại các thông tin sai trái thù địch.
Nâng cao nhận thức cho đội ngũ cán bộ.
Quản lý thông tin, truyền thông.
Lãnh đạo, phóng viên, biên tập viên.
Các cơ quan báo chí từ trung ương đến địa phương.
Lãnh đạo công chức, viên chức về mạng xã hội.
Luật an ninh mạng cũng như các biện pháp.
Quy trình xử lý khủng hoảng truyền thông.
Nhằm nâng cao kỹ năng nghiệp vụ công tác.
Xây dựng cơ chế chính sách.
Thu hút các tổ chức doanh nghiệp.
Xây dựng hệ thống mạng xã hội của Việt Nam.
Tạo diễn đàn, sân chơi mạng xã hội.
Cho người dùng trong nước cạnh tranh.
Với các nền tảng mạng xã hội đa quốc gia.
Việc này vừa đảm bảo được quản lý thông tin.
Dữ liệu người dùng, vừa đảm bảo.
Chủ quyền an ninh trên không gian mạng. Chúng ta rất cần phải làm sạch không gian mạng và để làm được điều đó thì chúng ta cần phải có giải pháp nó mang tính đồng bộ.
Chúng ta cần phải chú ý đến những công dân số.
Những người sử dụng mạng xã hội.
Ở đó thì những người sử dụng mạng xã hội.
Phải là những người thể hiện cái.
Trách nhiệm của mình.
Trong khi sử dụng mạng xã hội.
Họ phải biết ca ngợi.
Hoặc là biết lan tỏa.
Những cái thông điệp tích cực từ mạng xã hội.
Nhưng đồng thời họ phải biết cách.
Báo xấu, lên án những hành động đấy.
Một cách kịp thời, đúng đắn.
Để từ đó chúng ta tạo ra một cái môi trường.
Phù hợp và lành mạnh.
Mạng xã hội hay ngoài đời thực.
Luôn cần những thông tin hữu ích với cộng đồng.
Những điều tốt đẹp nếu được lan tỏa.
Một cách kịp thời, đúng đắn và mạnh mẽ.
Sẽ giúp cho cuộc sống này tốt đẹp hơn.
Hy vọng với mỗi người.
Có ảnh hưởng trên mạng xã hội.
Trước lúc bấm nút đăng tải, nút like, nút chia sẻ.
Thì hãy trả lời cho câu hỏi.
Hành động này có giúp ích gì?
Cho cộng đồng.
Ý thức, trách nhiệm với cộng đồng.
Là yếu tố đặt ra với những người có tầm ảnh hưởng.
Hay bất kỳ ai khi tham gia mạng xã hội.
Vì vậy, để góp phần làm xã hội tốt đẹp hơn.
Thì bất kỳ ai trong chúng ta.
Đều cần phải tỉnh táo, thận trọng.
Và trang bị các kỹ năng, kiến thức.
Cần thiết khi sử dụng mạng xã hội.